Sau một thời gian điều tra làm rõ, mới đây Công an tỉnh Quảng Nam phát hiện có tới 5 tàu chở trộm cát từ cửa đại Hội An ra san lấp mặt bằng tại Đà Nẵng.
Xác định đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam và Đà Nẵng đang cùng phối hợp để xử lý vụ việc này.
Sau hơn 10 ngày điều tra, đến nay, Công an tỉnh Quảng Nam đã xác định có 5 tàu đã khai thác vận chuyển trái phép hơn 4.000 mét khối cát từ khu vực Cửa Đại ra san lấp mặt bằng tại dự án khu đô thị mới quốc tế Đa Phước, thành phố Đà Nẵng.
Đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, các tàu trên đã lợi dụng việc quản lý lỏng lẻo tại dự án nạo vét luồng đường thủy đoạn Hội An Cù Lao Chàm để hút cát đi bán ở nơi khác.
Trách nhiệm này không chỉ của riêng đơn vị tư vấn giám sát mà là trách nhiệm của chủ đầu tư và các cơ quan chức năng ở địa phương.
Liên quan đến việc khai thác vận chuyển cát trái phép tại khu vực biển Cửa Đại, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu Cục Đường thủy Nội địa tiến hành kiểm điểm.
Thay thế toàn bộ các cán bộ thực hiện dự án do Ban Quản lý Dự án Đường thủy nội địa làm chủ đầu tư, thay thế tư vấn giám sát đối với dự án nạo vét, đảm bảo giao thông khu vực Cửa Đại.
Đồng thời, yêu cầu các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm các đối tượng liên quan trong việc khai thác vận chuyển cát trái phép tại khu vực Cửa Đại.